Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Trong các ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 2, tổ làm căn cước công dân có gắn chip điện tử lưu động.
Thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Cần Thơ.
Đã đến các cơ sở thờ tự trên địa bàn quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Để thực hiện việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho các chức sắc và tín đồ tôn giáo.
Tại các nhà chùa, nhà thờ trên địa bàn thành quận Ninh Kiều, tổ làm căn cước công dân lưu động.
Đã hướng dẫn và trả lời các câu hỏi của các tín đồ tôn giáo xoay quanh việc cấp căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử, tiến hành thu thập thông tin, đối chiếu thông tin cá nhân trên hệ thống dữ liệu.
Về dân cư quốc gia như ngày tháng năm sinh, nơi sinh, quê quán, nơi đăng ký thường trú.
Tổ chức lấy vân tay và chụp ảnh làm cơ sở cho việc cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Những ngày qua, lực lượng công an.
Các quận huyện đã đến tận khu dân cư, các cơ sở thờ tự để tiến hành thu nhận 1.000 hồ sơ căn cước công dân.
Đảm bảo thông tin chính xác, đúng quy định, qua đó tạo sự đồng thuận ủng hộ trong nhân dân.
Góp phần nâng cao hình ảnh người công an tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về triển khai thực hiện dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Thời gian qua thì các địa phương trong công an Nghệ An đã triển khai bước đầu.
Thực hiện việc cấp thẻ căn cước công dân cho người dân đảm bảo đúng tiến độ và yêu cầu đề ra.
Được nhân dân đồng tình và ủng hộ.
Buổi làm thủ tục cấp căn cước công dân tại bộ phận một cửa công an tp Vinh.
Ngay từ sáng sớm, rất đông người dân đã có mặt để tiến hành làm thủ tục.
Tất cả người dân đến làm việc đều được đón tiếp nhiệt tình.
Đồng thời khuyến cáo đeo khẩu trang và sát khuẩn trước khi vào làm việc.
Để đảm bảo an toàn trong thời gian dịch bệnh covid mười chín.
Tái bùng phát.
Thu nhận vân tay thì Công an thành phố đã triển khai lắp đặt và triển khai luôn. Trước mắt thì ưu tiên cho các đối tượng là những trường hợp là người già, người có công với cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng và trong cái ban thường vụ của Đảng ủy cấp xã, và các cái trường hợp mà các cháu học sinh đang trong cái độ tuổi 12, các cháu sắp tiến tới thi đại học, và những trường hợp mà mất chứng minh nhân dân mà cần giao dịch thì chúng tôi sẽ tổ chức để ưu tiên cấp trước. Những công dân được làm căn cước công
Dân đợt này đã được các cán bộ chiến sĩ hướng dẫn để hoàn thành các bước cần thiết như bổ sung, điều chỉnh thông tin cá nhân.
Chụp ảnh hồ sơ, quét dấu vân tay, chuẩn bị cho việc cấp mới căn cước công dân.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc và khẩn trương, ngay trong buổi sáng.
Tổ công tác của công an tp Vinh đã hoàn thành cấp thủ tục căn cước công dân.
Gắn chip cho gần 50 công dân được người dân rất đồng tình và phấn khởi.
Đến làm cán bộ và chiến sĩ công an quan tâm tận tình giúp đỡ những người già làm nhanh mà thuận tiện, và các anh chiến sĩ công an và các chị nhiệt tình năng nổ mà nhiệt tình đưa ba nhà em làm tận tình chú đáo. Để công tác cấp thẻ căn cước công dân được tiến hành thuận lợi và đạt hiệu quả cao.
Trước đó, công an cấp phường trên địa bàn thành phố đã giả soát, lập danh sách công dân.
Nằm trong quy định cấp và thông báo rộng rãi cho người dân trên địa bàn phường.
Để người dân chủ.
Động đến làm việc tại bộ phận một cửa của công an thành phố.

Công an tp Vinh sẽ tiếp tục đẩy mạnh việc cấp căn cước công dân.
Nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu chính đáng của người dân.
Sau đây là điểm những tin tức nổi bật đã diễn ra trong tuần của Bộ Công an.
Trong tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị gặp mặt kỷ niệm 91 năm.
Ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng, Đảng ta luôn quan tâm chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, lực lượng Công an Nhân dân luôn quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm túc các quan điểm, chủ trương của Đảng, khẳng định rõ vai trò, vị trí đặc biệt quan trọng của mình.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Luôn thể hiện rõ bản chất cách mạng trong sáng, mưu trí, dũng cảm, lập nhiều chiến công, thành tích to lớn.
Xây đắp nên truyền thống anh hùng vẻ vang, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã thông báo nhanh kết quả Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Tuần qua, phát biểu tại phiên họp tổng kết Tiểu ban An ninh trật tự Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự nhấn mạnh.
Việc các đơn vị thành viên tiểu ban đã triển khai nhuần nhuyễn các biện pháp công tác, phát huy tính chủ động, giữ được nguyên tắc.
Nhưng vẫn linh hoạt trong xử lý các tình huống cụ thể. Đặc biệt là sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng trong nội bộ.
An ninh, cảnh sát, hậu cần kỹ thuật, thông tin truyền thông, y tế với các tiểu ban của đại hội và các bộ, ban, ngành liên quan.
Đồng thời biểu dương tinh thần ứng trực sẵn sàng chiến đấu, ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Tuần qua, Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo, yêu cầu toàn lực lượng quán triệt thực hiện nghiêm túc việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo tinh thần thần tốc chống dịch của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện nghiêm chiến lược lấy phòng dịch làm ưu tiên.
Khóa chặt nguy cơ lây bệnh từ bên ngoài, khoanh vùng dập dịch triệt để ở bên trong, chữa trị hiệu quả.
Siết chặt quy trình sàng lọc, kiểm soát triệt để người tới khám chữa bệnh, bảo đảm an toàn tại các bệnh viện, cơ sở y tế trong công an nhân dân.
Sẵn sàng các phương án cụ thể đáp ứng với các tình huống dịch bệnh, tiếp tục thắt chặt công tác kiểm soát tại các cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế, quyết liệt quản lý chặt chẽ các hoạt động nhập cảnh.
Phát biểu tại phiên họp thứ hai Tiểu ban An ninh trật tự bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhận ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục ra soát, bổ sung, hoàn thiện các kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh trật tự, cuộc bầu cử đúng tiến độ, hiệu quả.
Thường xuyên nắm chắc tình hình, lịch trình thời gian và các công việc phải thực hiện, kịp thời phát hiện từ sớm, từ xa âm mưu hoạt động chống phá các cuộc bầu cử.
Để kịp thời ngăn chặn, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn, phục vụ tổ chức thành công cuộc bầu cử.
Kịp thời tham mưu, đề xuất lãnh đạo Bộ Công an, kiến nghị lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia những vấn đề liên quan công tác rà soát, xét duyệt nhân sự, bảo đảm an ninh trật tự cuộc bầu cử.